Một thông tin vui cho Hà Nội là vào 0 giờ sáng ngày hôm nay tại ngõ 328, ngõ 330 đường Nguyễn Trãi, phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân.
Chính thức được gỡ phong tỏa sau hơn một tháng cách ly y tế để phòng chống dịch COVID-19.
Từ việc hai mẹ con ở ngõ 330 đường Nguyễn Trãi, phường Thanh Xuân Trung đi xét nghiệm tại bệnh viện có kết quả dương tính.
Được Sở Y tế Hà Nội công bố vào sáng ngày 23 tháng 8, đến nay đã có hàng trăm ca nhiễm liên quan đến ổ dịch này.
Các bệnh nhân chủ yếu tập trung tại ngõ 328, 330 Nguyễn Trãi và khu vực lân cận.
Trong thời gian phong tỏa, toàn bộ người dân trong khu vực, nhân viên phục vụ phong tỏa đều được theo dõi sức khỏe thường xuyên.
Tất cả đều có sức khỏe bình thường ổn định, không có triệu chứng ho sốt.
Trong quá trình thực hiện phong tỏa, người dân cũng chấp hành tốt các quy định và giữ an ninh.
Như vậy, sau hơn một tháng cách ly y tế để phòng chống dịch COVID-19, ngõ 328 330 đường Nguyễn Trãi.
Phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân chính thức được gỡ phong tỏa.